Lớn đã khiến nhiều người mắc kẹt trên tòa nhà, thiệt hại lớn về tài sản nhưng rất may là không có thương vong về người.
Sau đây sẽ là ghi nhanh của nhóm phóng viên thời sự.
Theo thông tin ban đầu, người dân phát hiện khói ở khu chung cư kế trên vào khoảng 19 h 25 phút ngày 11 tháng 10.
Sau đó khoảng 30 phút, nhiều người nghe thấy những tiếng nổ lớn từ tầng hầm của tòa nhà CT4A, rồi khói ùn lên đen kịt từ hầm.
Vụ việc khiến cư dân ở khu vực này hoảng loạn tháo chạy xuống dưới. Tuy nhiên, trên các tầng cao của khu nhà vẫn còn nhiều người mắc kẹt. Thì là.
nếu là cậu bị sạch thì mình đưa đi cấp cứu rồi xong rồi về đây

Thì mình rút thôi. Và có cậu lính cứu hỏa, cậu bị sặc thì mình đưa đi cấp cứu thôi, xong vừa về đây. Điện tắt bật liên tục ấy. Xong rồi là chuông báo cháy kêu, thấy mùi khét nên là chạy xuống tầng 7. Thì xuống đấy khói quá không chạy được.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã điều gần 50 xe cứu hỏa, xe thang, xe cứu hộ xuống hiện trường dập lửa.
Bắc thang lên ban công các tầng trên của tòa nhà để giải cứu người mắc kẹt.
đến khoảng hai mươi một h ba mươi
Về cơ bản, đám cháy đã được dập tắt, tuy nhiên một số xe thang không thể vươn cao nhiều.
Nên lực lượng cứu hộ phải chuyển phương án, đưa người trực tiếp tiếp cận các tầng bằng thang bộ để hướng dẫn họ cách chống ngạt.
Bên cạnh đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã phải vận động người dân cố di chuyển lên tầng thượng của hai tòa nhà.
Thống kê ban đầu, lực lượng chức năng giải cứu khoảng 300 người từ các tòa nhà.
Công tác tổ chức cứu chữa là gặp rất nhiều khó khăn.
Chúng tôi phải huy động gần như toàn bộ các cái lượng bình thở.
Của các cái phòng số 2, số 3, số 7, số 8, số 9.
Và chúng tôi phải cả trường phòng cháy chữa cháy và chúng tôi trực tiếp mang 5 cái bình, 5 cái máy nạp trực tiếp luôn.
Chỉ trong vòng 10 15 phút bình khí nạp lại phải quay ra lắp lại.
Sau khi nhận được tin thì có thể là ngành y tế trên khu vực gần như là đơn vị nào cũng được cử các cái đội cấp cứu đến.
Rất nhiều xe cứu thương đã được đến.
Số nạn nhân cũng bị tương đối nhẹ thôi.
Chủ yếu là ngạt khí thở.
Một số trường hợp thì được thở oxy ngay tại xe cấp cứu.
Còn một số nặng thì được vận chuyển về các bệnh viện tuyến 6.
Đến khoảng 23 giờ 30 phút, người dân sống trong tòa nhà bị cháy cơ bản đã được giải cứu ra khu vực an toàn.
Trong đêm, lực lượng cứu hộ vẫn tổ chức tiếp cận các căn phòng để xem còn sót ai ở trên.
Cùng với đó, một tổ công tác vẫn cho xe hút nước khỏi tầng hầm để tránh dầu lan ra mặt nước.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Nước lũ trên sông Hồng đoạn chảy qua thành phố Lào Cai giáp giới với Trung Quốc bất ngờ tăng nhanh từ sáng nay.
Vào lúc 13 giờ chiều qua, mực nước đã dâng lên đến 82 m, lên mức báo động 2.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn tỉnh Lào Cai thì nước lũ sông Hồng sẽ còn tiếp tục dâng cao.
Khoảng 7 giờ sáng, mực nước chỉ là 78,41 m.
Nhưng đến 13 giờ chiều nay, nước lũ đã ở mức 82 m, đạt mức nguy hiểm báo động 2 với cường độ lũ dâng cao cực nhanh.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn tỉnh Lào Cai, trận lũ đột ngột này chủ yếu là do phía bên Trung Quốc đang tiến hành xả lũ cách Lào Cai khoảng 100 km với lưu lượng xả lũ 2.500 m3 một giây.
Trước đó, trong các ngày mùng 9 và ngày mùng 10 tháng 10, mưa liên tục trên diện rộng cũng đã khiến các sông suối trên địa bàn Lào Cai xuất hiện một đợt lũ nhỏ, biên độ lũ phổ biến từ 0,5 đến 1 mét.
Riêng sông Hồng thì từ đêm ngày mùng 10, rạng sáng ngày 11 tháng 10, nước sông đã rút xuống thấp.
Ngột lên cao bắt đầu từ 7 giờ sáng nay.
Hiện thì phía Trung Quốc xả lũ là với lưu lượng là 2.500 mét khối trên giây. Thì theo dự báo của Đài khí tượng thủy văn Lào Cai thì lũ sẽ vẫn tiếp tục lên và lũ sẽ đạt đỉnh vào khoảng 13 giờ chiều chiều hôm nay và ở mức coi như là.
82,00. Tình hình lũ xuất hiện đột ngột và bất thường thì Đài khí tượng thủy văn Lào Cai chúng tôi đã làm bản tin cảnh báo gửi cho coi như là ban chỉ huy phòng chống lụt bão tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh nắm bắt được tình hình để từ đó thì chính quyền các cấp chỉ đạo người dân dọc hai bên sông phòng tránh, làm sao phòng tránh đợt lũ này tốt nhất để giảm thiểu mọi thiệt hại do lũ gây ra.
Lũ lớn lên nhanh trên sông Hồng đã gây ngập úng một số diện tích lúa và hoa màu ven sông.
Điều đáng lo ngại là mặc cho dòng nước chảy xiết, nhiều người dân vẫn bất chấp nguy hiểm ra sông để vớt củi và vật trôi nổi trên sông như thế này.
Lũ sông Hồng được dự báo sẽ gây ngập lụt vùng hạ lưu, đặc biệt là vùng thấp ven sông.
Để giảm thiểu thiệt hại do lũ gây ra, các địa phương cần kịp thời nắm bắt tình hình, khẩn trương di rời người dân sống ven sông Hồng.
Có các biện pháp quyết liệt để người dân không ra sông vớt củi và các vật trôi trong dòng lũ để đảm bảo an toàn.
Chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam Bùi Hoàng Thanh Tùng.
Tên thường gọi là Thúy Liễu, 22 tuổi, trú tại phường 4 thành phố Vũng Tàu về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 19 tháng 8, Tùng điều khiển xe máy chở đối tượng tên Ly hiện đang bỏ trốn.
Khi đến ngã ba đường Hạ Long, Phan Chu Trinh, thành phố Vũng Tàu, hai đối tượng phát hiện du khách quốc tịch Úc đang điều khiển xe máy.
Có để một túi xách trong giỏ xe, Tùng ép sát để đồng bọn giật túi xách rồi tẩu thoát.
Tài sản chiếm đoạt của nạn nhân gồm 3 triệu đồng tiền mặt, một chiếc điện thoại di động cùng các giấy tờ tùy thân.
Trước đó tại địa bàn phường 7 thành phố Vũng Tàu và đồng bọn cũng đã ra tay cướp giật tài sản của một người nước ngoài với thủ đoạn tương tự.
Được biết, Tùng từng có tiền án 4 năm tù giam về tội cướp giật tài sản.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phan Tòng Nhiệm, trú phường 8, thành phố Bạc Liêu về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó nhận được tin báo của anh Phạm Thanh Tài, chú thành phố Bạc Liêu về việc bị kẻ gian lấy trộm một chiếc xe gắn máy nhãn hiệu Sirius.
Công an thành phố Bạc Liêu nhanh chóng cử lực lượng tiến hành điều tra xác minh.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã có đủ cơ sở xác định Phan Tòng Nhiệm là thủ phạm vụ trộm nêu trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận ngoài vụ trộm trên thì Phan Tòng Nhiệm còn thực hiện 6 vụ trộm khác trên địa bàn thành phố Bạc Liêu trong thời gian qua.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Tại Hà Tĩnh, đồn biên phòng Sơn Hồng, Bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh vừa thực hiện có hiệu quả việc tuyên truyền, vận động nhân dân trên địa bàn thu hồi được 10 khẩu súng các loại. Đồn biên phòng Sơn Hồng đã cử trinh sát, đội vận động quần chúng tăng cường nắm địa bàn, phối hợp với lực lượng công an xã, dân quân xuống từng hộ gia đình.
Tuyên truyền giải thích cho người dân về sự nguy hiểm của việc sử dụng súng, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ để bà con hiểu, từ đó tự nguyện mang vũ khí giao nộp cho bộ đội. Chỉ trong thời gian ngắn, đồn biên phòng Sơn Hồng, Bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã thực hiện có hiệu quả tuyên truyền vận động nhân dân trên địa bàn thu hồi được hàng chục khẩu súng các loại.
Ba Tơ là huyện miền núi Quảng Ngãi với địa hình chia cắt và tiếp giáp với các tỉnh Tây Nguyên, các huyện Sơn Hà, Nghĩa Hành, Đức Phổ.
Từ thực tế tình hình trên, Công an huyện Ba Tơ đã xây dựng kế hoạch phối hợp tuyên truyền vận động quần chúng thực hiện các chương trình quốc gia phòng chống tội phạm và các tệ nạn xã hội, góp phần đắc lực vào công tác giữ gìn an ninh trật tự ở địa phương, xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.

Buổi phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, người dân đã ý thức hơn trong việc chấp hành pháp luật cũng như vai trò của mình trong phối hợp với lực lượng công an tham gia bảo vệ an ninh trật tự.

Nhờ làm tốt cái công tác vận động, tuyên truyền nên là trong thời gian qua địa bàn năm xã của Tây là ổn định và trong sạch.
Công an huyện Ba Tơ cũng thường xuyên tổ chức các đợt tình nguyện giúp dân, tạo mối quan hệ mật thiết giữa lực lượng công an với nhân dân địa phương.
Qua đó, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được triển khai rộng khắp, tạo niềm tin giữa nhân dân với lực lượng công an.
Đây là một trong những phong trào mà người dân hưởng ứng.
Có một cái ý nghĩa là nó đảm bảo được cái an ninh trật tự, góp phần vào cái vấn đề xây dựng cuộc sống của người dân.
Nhân dân ở đây họ hết sức là tự lực trong vấn đề nỗ lực bảo vệ quê hương làng xóm, và mỗi người dân cũng là một cái công an viên.
Để xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc, Công an huyện Ba Tơ sẽ tiếp tục phối hợp với các hội đoàn.
Để thực hiện nghị quyết liên tịch, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong thời kỳ mới.
Xây dựng khu dân cư, xã, phường, thị trấn về an ninh trật tự, không có tội phạm và tệ nạn xã hội.
Phát hiện, chọn những mô hình hiệu quả để nhân rộng, vận động người dân tích cực tham gia quản lý.
Cảm hóa người vi phạm pháp luật tại gia đình và cộng đồng.
Thưa quý vị và các bạn, gần đây hàng loạt vụ giáo viên mầm non đánh đập trẻ khiến dư luận vô cùng bức xúc và phẫn nộ.
Mới đây nhất, tối ngày 9 tháng 10, một gia đình ở Hà Nội đăng tải đoạn clip ghi lại cảnh cô con gái 17 tháng tuổi.
Bị cô giáo ở nhóm lớp mầm non Nụ Cười Xinh số 47 ngách 63 trên 33 Lê Đức Thọ, Mỹ Đình, Nam Từ Liêm, Hà Nội đánh tát làm cháu ngã ra phía sau.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã yêu cầu phòng giáo dục quận Nam Từ Liêm phối hợp với phường quản lý địa bàn.
Làm việc với phụ huynh, nhóm lớp, cô giáo để làm rõ sự việc trên.
Trước đó, người chia sẻ đoạn clip này cho biết ngày 6 tháng 10, vợ chồng chị tình cờ xem camera lớp học của con thì phát hiện cháu bé khóc.
Và bị cô giáo đánh.
Bé gái đã gần 17 tháng tuổi.
Vụ việc xảy ra vào ngày 6 tháng 10 tại một ngôi trường mầm non tư thục ở Mỹ Đình, Từ Liêm, Hà Nội.
Ngay sau khi được chia sẻ, sự việc đã thu hút hàng nghìn lượt quan tâm và bình luận, đa số lên án sự bạo hành của bảo mẫu.
Trường hợp khác tại huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn, bé 2 tuổi nhặt rác ăn vì bị cô giáo nhốt từng khiến dư luận bất bình.
Không lâu sau, vào ngày 5 tháng 10, hai bảo mẫu ở trường mầm non Sơn Ca, Quảng Bình lại khiến dư luận thêm phẫn nộ.
Khi trói tay chân nhét dẹp vào miệng bé trai mới chỉ 15 tháng tuổi và bị chính phụ huynh bắt quả tang.
Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê của Trung tâm Nghiên cứu và Đào tạo Phát triển Cộng đồng cho biết.
Hàng năm ở nước ta có khoảng 1.000 vụ bạo hành trẻ em và năm sau thường cao hơn năm trước.
Tại sao tình trạng bạo hành trẻ em, đặc biệt là trẻ em ở lứa tuổi mầm non ngày càng gia tăng?
Vậy thì trách nhiệm của ai khi để vấn nạn này xảy ra?
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếng gào khóc của bé 22 tháng tuổi khi bị nhốt ở ngoài cửa lớp học.
Bé nhặt rác trong thùng rác để ăn.
Bị cô giáo trông trẻ trói chân.
Dùng thìa đánh vào chân, vào má.
Liên tiếp nhiều vụ bạo hành trẻ em trong năm 2000.
Và những năm chữ đó đã xảy ra.
Những hành vi này đang làm bàng hoàng dư luận xã hội.
Xót xa, bất an và lo lắng là cảm xúc của bất kỳ ai khi phải xem, phải chứng kiến những hình ảnh này.
Với tư cách là một người làm mẹ thì chúng tôi không thể chấp nhận được cái hành động đấy.
Và chúng tôi cảm thấy rất là lo lắng và hoang mang.
Chúng tôi không biết tin vào ai.
Khi mà đến trường thì các con cũng không được yêu thương.
Mà bị cư xử này, tôi rất là bức xúc khi mà chứng kiến cái cảnh mà cái em bé bốc rác ở trong cái thùng rác ăn, vừa bức xúc lại vừa.
Thực trạng đau lòng và đáng lên án này không phải bây giờ mới xuất hiện.
Mà trước đó đã có rất nhiều vụ bạo hành trẻ mầm non rất nghiêm trọng xảy ra.
Điển hình như vụ quản lý Lê Thị Đông Phương và bảo mẫu Nguyễn Lê Thiên Lý lấy khăn bịt mũi, bóp cổ, túm đầu, đánh trẻ trong năm 2000.
Mặc dù hai đối tượng này đã phải chịu hình phạt theo quy định của pháp luật.
Song theo bác sĩ Nguyễn Trọng An, những hành vi nói trên khiến trẻ bị sang chấn về mặt tâm lý rất nặng nề và lâu dài.
Rất nhiều, hàng năm là trên 1.000 vụ.
Và cái bạo hành là một sự rất nặng nề.
Và nó gây những cái sang chấn về tâm lý.
Thậm chí là nó gây rối loạn về tâm thần của đứa trẻ và ám ảnh cho suốt cuộc đời.
Theo ông An, chỉ một số vụ việc khi báo chí hoặc người phát giác tố cáo mới được xử lý.
Còn trên thực tế, các vụ bạo hành không được xử lý nghiêm minh.
Dẫn đến việc coi thường pháp luật.
Trong các trường hợp bạo hành trẻ em xảy ra.
Ở các lớp học, trường học.
Người đứng đầu đơn vị quản lý và chính quyền địa phương cũng phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Đối với cái lớp trẻ thì trách nhiệm của người đứng đầu địa phương cấp ủy ban.

Cũng sẽ phải chịu trách nhiệm, một, trước pháp luật, hai, trách nhiệm dân sự đối với.
Cái trường hợp mà tổn thương có gây thiệt hại về vấn đề quy ra vật chất đối với các em.
Từ vụ bạo hành trẻ mầm non tại cơ sở trông trẻ Sơn Ca, tỉnh Quảng Bình cũng cho thấy chính quyền.
Địa phương đã quên trách nhiệm của mình đến khi mất bò mới lo làm chuồng, còn người dân chờ được vạ.
Thì má đã sưng. Bởi lúc này, trẻ đã bị bạo hành, bị tổn thương nặng nề cả về tinh thần lẫn thể xác.
Và điều mà xã hội bức xúc đó là sau mỗi vụ việc như vậy, người ta mới vỡ lẽ cơ sở hoạt động không phép.
Còn những cơ sở hoạt động có phép như trường mầm non Xuân Mai ở Văn Quang, Lạng Sơn, nơi cháu bé 22 tháng tuổi.
Bị nhốt ở ngoài cửa lớp học khiến trẻ hoảng loạn, gào khóc, đập cửa xin vào, rồi bới rác để ăn.
Lại càng cho thấy trách nhiệm của ngành giáo dục.
Chính quyền địa phương đang ở mức độ nào khi vụ việc chỉ dừng lại là đình chỉ 15 ngày đối với giáo viên nhốt trẻ ở ngoài?
Hôm qua ngày 11 tháng 10 năm 2015, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức Ngày hội sắc màu hạnh phúc.
Nhằm tôn vinh những phụ nữ là vợ của cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an tỉnh.
Nhằm ôn lại truyền thống vẻ vang của phụ nữ Việt Nam qua các thời kỳ.
Và những chiến công thành tích của phụ nữ công an Vĩnh Phúc đã đạt được trong những năm qua.
Đại diện những người vợ cán bộ chiến sĩ đang công tác.
Tại các đơn vị đã giao lưu chia sẻ về những khó khăn vất vả trong cuộc sống hàng ngày.
Đồng thời động viên chị em tiếp tục phát huy năng lực làm việc để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Và làm tròn vai trò người phụ nữ trong gia đình.
Điểm nhấn của ngày hội Sắc màu hạnh phúc lần thứ nhất nhằm mang đến thông điệp.
Sau những chiến công thành tích của người chiến sĩ chính là hậu phương.
Các chị đã tiếp thêm sức mạnh cho các anh hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp này, Ban Giám đốc Công an tỉnh đã tặng hoa chúc mừng.
Và trao 80 xuất quà cho vợ các cán bộ chiến sĩ.
Nhân dịp lễ Đôn Ta của đồng bào dân tộc Khmer, đoàn công tác của Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã đến thăm tặng quà các chùa trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Tại các nơi đến thăm, đại diện Công an tỉnh đã thông báo một số kết quả phát triển kinh tế xã hội.
Tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua.
Trong đó đánh giá cao sự đóng góp tích cực của đồng bào Khmer tỉnh nhà.
Nhân dịp này, đồng chí chúc các vị hòa thượng, thượng tọa đại đức ban quản trị.
Các nhà chùa cùng bà con Phật tử đón Tết Đôn Ta trong không khí vui tươi đầm ấm.
Qua đó cũng bày tỏ mong muốn trong thời gian tới, các vị sư sãi và bà con Phật tử.
Tiếp tục phát huy những kết quả đạt được, hướng đồng bào đoàn kết.
Chung sức cùng chính quyền và nhân dân địa phương phát triển sản xuất, xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.
Thưa quý vị và các bạn, Phú Yên nằm ở khu vực ven biển duyên hải Nam Trung Bộ.
Là địa bàn có vị trí chiến lược trong phát triển kinh tế xã hội cũng như an ninh quốc phòng khu vực miền Trung.
Trong mục tiêu phát triển kinh tế 5 năm giai đoạn 2011-2015.
Tỉnh Phú Yên đã triển khai nhiều giải pháp quan trọng nhằm phát huy thế mạnh.
Của một địa phương có biển gắn với phát huy sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị và toàn dân.
Góp phần bảo vệ vững chắc an ninh và chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Đầu tư tàu cá có công suất lớn hơn, chắc chắn hơn.
Đó là xu hướng phát triển nghề cá của nhiều ngư dân hiện nay.
Bà con cho rằng biển mình mình giữ, làm tàu to vừa đánh bắt hiệu quả.
Vừa vững vàng hơn khi vươn khơi xa.
Vượt qua mọi khó khăn, nhiều con tàu được đóng mới.
Nhiều tàu nhỏ được nâng cấp, cải hoán.
Trở về đây thì cái sản lượng nó quá thấp.
Mà cái sản lượng nó thấp.
Quá thấp một phần, hai nữa cái giá cả thì nó càng thấp nữa.
Mà cái đời sống của bà con ngư dân.
Tức là cái vật chất, tức là nó càng.
Cao cho nên đời sống bà con rất là khó khăn.
Phú Yên có hơn 7.000 tàu cá.
Trong đó có gần 1.100 tàu công suất từ 90 mã lực trở lên.
Gần 600 tàu, hơn 5.000 lao động thường xuyên khai thác hải sản trên các vùng biển xa.
Là cái nôi của nghề khai thác cá ngừ đại dương.
Phú Yên xác định đây là nghề chủ lực.
Trong đầu tư khai thác thủy sản.
Tuy nhiên, đặc thù của nghề là phải chịu nhiều tác động của các yếu tố về thời tiết.
Các biến động bất thường về nguồn lợi.
Cùng với sự gia tăng các chi phí sản xuất.
Nên nghề biển nói chung.
Nghề câu cá ngừ đại dương nói riêng.
Luôn đối diện với không ít thách thức.
Cái sản lượng khai thác cái con cá ngừ.
Với một số đối tượng ở vùng khơi.
Thì nó cũng có sụt giảm do cái điều kiện thời tiết.
Và trên ngư trường thì cũng nhiều.
Tàu thuyền khai thác.
Cái thứ hai nữa là cái.
Cái mà đặc biệt là cái công nghệ khai thác.
Và cái công nghệ bảo quản.
Nó cũng còn lạc hậu.
Cần phải coi như là cải thiện.
Đào tạo giúp người dân rồi đưa những cái công nghệ mới vô.
Để nâng cao chất lượng giá trị lên.
Trong thời gian qua.
Tỉnh Phú Yên đã có nhiều nỗ lực đưa Nghị định 67 của Chính phủ.
Về một số chính sách phát triển thủy sản vào cuộc sống.
Giúp ngư dân giảm bớt khó khăn.
Tiềm ẩn hiểm họa tai nạn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Bộ Giao thông Vận tải vừa công bố quyết định điều chỉnh.
Quy hoạch chi tiết cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Giai đoạn đến năm 2020, định hướng đến năm 2030.
Sẽ mở rộng hơn 11,8 hectare từ quỹ đất do quân đội quản lý.
Để tăng số lượng vị trí đỗ máy bay.
Và xây dựng các công trình phụ trợ.
Việc mở rộng nâng cấp cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng đến năm 2000.
Giúp sân bay này có thể đạt công suất 11 đến 13 triệu hành khách một năm.
Tổng kinh phí quy hoạch dự.
Kiến hơn 12,2 ngàn tỷ đồng.
Định hướng quy hoạch đến năm 2030.
Sẽ tiếp tục nâng cấp cải tạo xây dựng các công trình.
Như đường lăn, sân đỗ tàu bay, nhà ga hành khách.
Để đáp ứng nhu cầu vận tải, đảm bảo chất lượng vận tải.
Và dịch vụ được nâng cao.
Dự kiến đầu tháng 11 năm 2015.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ làm lễ khởi công dự án xây dựng.
Nhà ga hành khách quốc tế, cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Và hết quý 1 năm 2017.
Sẽ khánh thành để kịp phục vụ APEC 2017.
Diễn ra tại thành phố Đà Nẵng.
Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp.
Cùng chính quyền xã Hòa An, huyện Phụng Hiệp.
Vừa tổ chức lễ khánh thành và bàn giao sử dụng.
Hai cây cầu nông thôn, kênh nhà nước và kênh trạm bơm.
Thuộc ấp 4 và ấp 7 xã Hòa An, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Sau hơn 2 tháng thi công đến nay, hai cây cầu kênh nhà nước.
Và cầu kênh Trạm Bơm đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Hai cầu có kết cấu bằng bê tông cốt thép.
Có chiều dài từ 20 m đến 38 m.
Tổng kinh phí xây dựng hai cây cầu là 500 triệu đồng.
Được biết xã Hòa An hiện là một xã nghèo của huyện Phụng Hiệp.
Thời gian qua, mặc dù nhiều tuyến đường nông thôn.
Được khởi công xây dựng nhưng nhiều đoạn đường.
Vẫn chưa có cầu giao thông.
Do đó việc đi lại học hành của người dân gặp nhiều khó khăn.
Việc khánh thành và đưa vào sử dụng hai cây cầu dịp này.
Sẽ giúp trên 400 hộ dân nơi đây đi lại được thông suốt.
Giúp các em học sinh được đi lại được an toàn.
Góp phần phát triển kinh tế cũng như là hoàn thiện bộ mặt.
Cả vùng nông thôn nơi đây.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức lễ.
Gắn biển công trình cầu Cửa Đại bắc qua sông Thu Bồn.
Nối liền khu phố cổ Hội An và huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Đây là cây cầu có quy mô lớn được tỉnh chọn gắn biển công trình.
Thi đua chào mừng Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 21.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Cầu Cửa Đại bắc qua sông Thu Bồn được khởi công xây dựng vào năm 2000.
Công trình kết cấu vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép.
Và bê tông cốt thép dự ứng lực.
Cầu gồm 7 nhịp đúc hẫng có tổng chiều dài hơn 1.480 mét.
Tổng nguồn vốn đầu tư là 3.450 tỷ đồng.
Trong đó nguồn vốn trung ương hỗ trợ 50.
Phần còn lại được đầu tư khai thác từ quỹ đất.
Và các nguồn vốn hợp pháp khác của địa phương.
Đây là một trong những công trình hạ tầng giao thông quan trọng của tỉnh Quảng Nam.
Cầu Cửa Đại đưa vào sử dụng sẽ tạo điều kiện thuận lợi.
Cho nhân dân đi lại, phát triển sản xuất.
Góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội ở vùng đông của tỉnh và khu vực lân cận.
Đồng thời đảm bảo công tác cứu hộ cứu nạn, đường thoát lũ và phòng tránh thiên tai.
Dự án mở rộng quốc lộ 1 qua địa phận tỉnh Quảng Nam.
Có ý nghĩa kinh tế xã hội to lớn đối với sự phát triển của tỉnh.
Góp phần quan trọng trong việc xây dựng kết cấu hạ tầng đồng bộ của đất nước.
Tuy nhiên, một thực trạng đáng báo động là việc người dân địa phương nơi đây.
Có tuyến quốc lộ 1 đi qua đã bất chấp các quy định về an toàn giao thông.
Tự ý vượt qua các dải phân cách.
Khiến tình hình giao thông ở các điểm đen về giao thông trước đây càng thêm hỗn loạn.
Đây là cách mà người dân khu vực Quán Gò, xã Bình An, huyện Thăng Bình qua đường.
Dù không có vạch dành cho người đi bộ.
Nhưng tại đây mỗi ngày có đến hàng trăm người qua lại theo cách này.
Những chiếc xe tải đi qua đoạn đường này thường chạy hết tốc độ cho phép vì đã có dải phân cách.
Biết vậy nhưng người dân vẫn.
Bất chấp nguy hiểm, dù đường ngang có vạch dành cho người đi bộ nằm cách đấy không xa.
Việc người dân không tuân thủ quy định khi tham gia giao thông không chỉ xuất hiện ở huyện Thăng Bình.
Tại ngã ba Nam Phước, huyện Duy Xuyên lúc tan tầm cũng không ngoại lệ.
Tình trạng đi ngược chiều, lấn làn đường như thế này không phải là chuyện hiếm gặp.
Đã đi ngược chiều.
Người tham gia giao thông còn chen lấn gây ách.

Lộ 1 đi qua địa bàn tỉnh Quảng Nam đến nay đã có gần 50 vụ tai nạn giao thông lớn nhỏ.
Gần đây nhất là vào ngày 27 tháng 8 đã xảy ra vụ va chạm giữa một xe ô tô và xe tải khiến 3 người nhập viện.
Nguyên nhân của vụ tai nạn được xác định là do cả hai xe cùng tránh người đi ngược chiều.
Chúng tôi cũng sẽ đẩy mạnh công tác tuyên truyền bằng nhiều cái hình thức cho người dân ở trên tuyến.
Cũng như tất cả các người tham gia giao thông trên tuyến đường này chấp hành tốt cái luật giao thông.
Phòng ngừa những cái vi phạm và không để xảy ra tai nạn đáng tiếc trên cái tuyến này.
Hiện chưa có thống kê cụ thể về số vụ tai nạn chết người xảy ra trên tuyến quốc lộ 1.
Liên quan từ việc người dân băng qua dải phân cách hoặc đi ngược chiều tại các ngã ba, ngã tư.
Tuy nhiên, nếu ý thức của người tham gia giao thông vẫn tiếp diễn như thế này.
Thì khó có thể lường trước được điều gì sẽ xảy ra.